Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã thông tin kết quả điều tra ban đầu.
Về vụ việc bé trai 3 tuổi có dấu hiệu bị bạo hành và dụ dỗ, xúi giục sử dụng trái phép chất ma túy gây phẫn nộ dư luận.
Sau khi các đoạn clip ghi lại cảnh bé trai có dấu hiệu bị bạo hành và rụ rỗ xúi dục sử dụng ma túy được đăng trên mạng xã hội.
Đối tượng Lê Văn Bậm và người mẹ của cháu bé đã xóa tài khoản Facebook, đưa cháu bé bỏ trốn qua nhiều địa bàn khác.
Sau gần 2 ngày khẩn trương truy xét, đến 15 h 30 phút ngày 26 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện bắt giữ Bậm.
Khi đang lẩn trốn tại ấp Hậu, xã Tân An Hội, huyện Củ Chi.
Khám xét chỗ ở của Bậm, công an phát hiện thu giữ 0,21 gam ma túy metafetamin và một số tăng vật khác có liên quan.
Tiến hành xét nghiệm nhanh, Lê Văn Bậm và mẹ bé trai dương tính với chất ma túy.
Riêng bé trai thì âm tính với chất ma túy và được công an đưa đi kiểm tra sức khỏe tại Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Sức khỏe đã ổn định và chưa có dấu hiệu bất thường.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cũng đang tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Dụ dỗ, xúi giục người khác sử dụng trái phép chất ma túy của hai đối tượng trên.
Đồng thời sẽ làm rõ các hành vi hành hạ, ngược đãi trẻ em để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ sát hại chủ tiệm spa Hương Rosa tại khu phố 4.
Phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp đối với Lê Minh Long.
Trú tại huyện Định Quán để điều tra về hành vi giết người và cướp tài sản.
Đồng thời bắt khẩn cấp Ca Song Hơ Nhen là vợ của Long, chú tại tỉnh Gia Lai để điều tra về hành vi che giấu tội phạm.
Vào lúc 17 h 30 phút ngày 23 tháng 3, sau khi nhận tin báo chị Võ Thị Mỹ Hương là chủ tiệm spa trên bị sát hại cướp tài sản.
Sau một ngày xảy ra vụ án, lực lượng phá án đã khoanh vùng được.
Lê Minh Long là đối tượng trực tiếp gây án và đang lẩn trốn tại nhà vợ ở xã Ia Cà Dăm, huyện Lapa, tỉnh Gia Lai.
Nên phối hợp với công an địa phương bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Long khai nhận vào sáng ngày 23 tháng 3 đã mua sẵn dao giấu trong người.
Rồi đi về thành phố Biên Hòa tìm nhà dân sơ hở cướp tài sản.
Khi qua tiệm spa trên, phát hiện chị Hương có nhiều vàng đeo trên người và điện thoại di động.
Nên đã nảy sinh ý định cướp.
Với hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trần Phước Hậu sinh năm 1994, trú tại xã Hội An Đông, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam để điều tra làm rõ.
Vào khoảng 18 h ngày 14 tháng 3, sau khi sử dụng ma túy.
Hậu đã điều khiển xe mô tô chạy trên đường tỉnh lộ 944 thuộc huyện Chợ Mới.
Lúc này xe ô tô do tài xế Huỳnh Tấn Ngọc điều khiển chạy cùng chiều phía trước.
Hậu cho rằng xe ô tô này đã không nhường đường nên tăng tốc cho xe vượt lên.
Chạy trước khoảng 3 km rồi dừng lại bên đường.
Sau đó Hậu nhặt hai cục gạch ống rồi chặn đón xe ô tô này.
Khi ô tô trên dừng lại, Hậu ném một cục gạch vào đầu xe.
Làm móp nắp cabo rồi cầm gạch đập vào cửa kính ô tô.
Khi anh Ngọc mở cửa bước xuống xe thì Hậu cầm gạch ném anh Ngọc nhưng rất may không trúng.
Tài xế đã truy hô và cùng với người dân khống chế Hậu giao cho cơ quan công an xử lý.
Vào chiều ngày hôm nay, trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận thôn 2.
Xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Giữa ô tô khách và một xe mô tô. Hậu quả là ô tô lao xuống ruộng làm một người tử vong.
Ô tô khách do tài xế Nguyễn Anh Chiến sinh năm 1984, quê ở Quảng Bình điều khiển.
Theo hướng Bắc Nam. Khi tới điểm trên, do né tránh gấp một người đàn ông điều khiển xe máy.
Băng qua đường đã khiến xe khách bị lật xuống ruộng.
Lúc này trên xe khách có hơn 40 hành khách. Vụ tai nạn đã làm tài xế xe ô tô khách chết tại chỗ.
Còn người đàn ông đi xe máy bị thương nhẹ. Rất may các hành khách trên xe khách đều được an toàn.
Có một số người bị thương nhẹ đưa đi sơ cứu. Vụ tai nạn đang được các lực lượng công an điều tra và xử lý.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem.

Vị nhân sự kiện Ban Tôn giáo Chính phủ vừa ra mắt sách trắng tôn giáo.
Một số đối tượng ngay lập tức đã xuyên tạc, bịa đặt nhiều thông tin xấu để làm sai lệch bản chất tốt đẹp của cuốn sách này.
Hòng phá hoại những nỗ lực của chính phủ Việt Nam trong việc đảm bảo quyền tự do tín ngưỡng của mọi người dân.
Mục nhận diện và đấu tranh tuần này sẽ phân tích về vấn đề này.
Mời quý vị cùng theo dõi với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà ngay sau đây.

Mọi tín đồ đều cầu phước cho đất nước, con người Việt Nam, một đất nước thân thiện, mến khách và tự do. Tôi tạ ơn Đức Chúa Trời và cảm ơn chính phủ Việt Nam. I'm so grateful to the God, to our Lord, and also the government of Vietnam for when I see the worship team and all the flags here in Hanoi. Việt Nam là nguồn phước. Ý là Việt Nam sẽ là một quốc gia được phước và là trở nên một cái nguồn phước cho những dân tộc xung quanh.
Đó là cái lời hứa của Chúa trong Kinh Thánh. Căn cứ vào cái đó thì ban tổ chức có nghĩa là muốn cầu nguyện ở tại Việt Nam để cái điều đó nó được ứng nghiệm. Giáo lý Tin lành đặt ra câu hỏi suy ngẫm.
Thuộc linh đến từ đâu? Nhờ đâu mà chúng ta nhận được? Vậy nên hơn 500 tín đồ tại 19 nước trên thế giới đều dành thêm lời cầu nguyện cho đất nước, con người Việt Nam. Tôi thấy con người Việt Nam rất tuyệt vời và tôi yêu Việt Nam một cách tuyệt đối. Đó là lý do chúng tôi lựa chọn ở đây.
Chồng tôi và tôi cũng có kế hoạch phát triển sinh sống và kinh doanh lâu dài ở Việt Nam sau khi tới đây.
Đối với bản thân tôi, khi đến bất cứ đâu, tôi đều tôn trọng niềm tin của họ, tình yêu, lòng nhân từ và sự khoan dung ở nơi đó.
Và ở Việt Nam, tôi nghĩ tình yêu đó là sự tự do về tôn giáo.
Chúng tôi rất hiểu và tuân theo chính phủ.
Chúng tôi tin vào Chúa Trời.
Chúng tôi đang sống ở thế giới mà Chúa tạo ra.
Trên tất cả thì tôi yêu Việt Nam và chúng tôi cảm thấy được tự do trong tôn giáo khi ở đây.
Cá nhân tôi đã ở Việt Nam 18 tháng.
Tôi như được truyền cảm hứng, động viên khi tham gia vào những sự kiện như thế này.
Khi mà Chúa Giêsu được đề cập đến một cách vô cùng cởi mở.
Những chương trình như thế này đã được tổ chức không chỉ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mà còn có cả ở Hà Nội.
Bản thân chúng tôi tin rằng mọi người ở đây có đức tin vào Chúa Giêsu.
Đều cảm thấy được truyền cảm hứng và yêu đất nước Việt Nam tự do mến khách.
Tôi cũng rất muốn chuyển tới sinh sống tại Việt Nam.
Cảm nhận của hơn 500 tín đồ trên toàn thế giới tụ hội tại đây.
Khác hoàn toàn với những đánh giá vô lý, thiếu khách quan của những tổ chức nào đó chưa hề đến Việt Nam.
Và có lẽ những đánh giá đó đang trở nên vô nghĩa, lạc lõng trước lời ca chúc phước cho Việt Nam.
Bởi sự hạnh phúc đang thể hiện rõ trên gương mặt của mọi người tham dự chương trình tại đây.